Tin an ninh trật tự, rạng sáng ngày 18 tháng 7, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy kết hợp cùng công an xã Biển Bạch, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã chia làm nhiều hướng bao vây ngôi nhà của một người dân trên địa bàn và phát hiện nhiều đối tượng bất chấp quy định về phòng chống dịch tụ tập đánh bài ăn tiền.
Được biết ngôi nhà trên do Từ Văn Khoanh làm chủ, phát hiện lực lượng công an nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc liền tháo chạy, có 20 đối tượng trong đó có 9 nữ đã bị bắt giữ. Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 25 bộ bài 52 lá, gần 26 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, đã có cơ sở xác định Từ Thanh Toàn, con của chủ nhà tổ chức điểm đánh bạc trên. Ngoài các đối tượng là người địa phương, còn có các đối tượng từ các địa bàn khác như huyện U Minh, Cái Nước.
Trần Văn Thời, Ngọc Hiển và huyện Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu tham gia. Tụ điểm đánh bài được thay đổi địa điểm liên tục nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Ngoài xử lý về hành vi đánh bạc, các đối tượng còn bị đề nghị xử lý về vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19. Vụ.
Việc đang được tiếp tục xử lý.